Văn phòng Chính phủ đã chấp thuận các đề xuất liên quan đến bổ sung phí phương tiện cơ giới vào một số khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội để giảm thiểu nguy cơ ùn tắc và ô nhiễm môi trường.
Theo đó, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đồng ý với các đề nghị của Bộ Tài chính về các nội dung liên quan đến bổ sung phí phương tiện cơ giới vào một số khu vực trên địa bàn thành phố.
Có nguy cơ ủn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường để hạn chế số lượng xe cơ giới đi vào và quy định mức phụ thu ô nhiễm môi trường.
Theo mức khí thải lưu hành của phương tiện cơ giới đường bộ thông qua đăng kiểm phương tiện.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội báo cáo Bộ Tài chính về cơ sở pháp lý, sự cần thiết, nội hàm và tác động của khoản phụ thu ô nhiễm môi trường.
Theo mức khí thải khi lưu hành của các phương tiện cơ giới đường bộ.
Qua đó, Bộ Tài chính nghiên cứu kiến nghị của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội chủ trì phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương hoàn thiện và trình Chính phủ ban hành nghị định về phí bảo vệ môi trường đối với khí thải.